Cho nền kinh tế. Theo ông đó là những hệ lụy gì ạ? Vâng, có lẽ tôi cũng xin bổ sung thêm một ý vừa rồi anh Tùng có trả lời.
Thực ra cái việc găm giữ đất thì bản thân chúng tôi cũng là những đơn vị chủ tư.
Trong quá trình chúng tôi đi xin các quỹ đất phát triển thì có một hiện tượng rất là lạ.
Đó chính là gần như các quỹ đất thuộc trung tâm thành phố hoặc ven trung tâm thành phố ở các thành phố lớn thì gần như đã hết.
Mặc dù là khi chúng tôi đi khảo sát thì rõ ràng nó vẫn đang là đồng ruộng, đang là cánh đồng hoang.
Và có thể chúng tôi xác định gọi là kiểm tra thì hiện tại là đang chưa có những đơn vị nào được trúng đấu giá hay đấu thầu.
Nhưng vẫn được trả lời là những miếng đất này là có chủ.
Thế thì ở đây nó có thêm một cái vấn đề nữa là gì ạ? Là ngoài những cái dự án đã được trúng đấu giá rồi.
Thì có hình thức gọi là găm giữ bằng hình thức là bằng mối quan hệ.
Tức là có cơ chế xin cho ở đây, có những dự án này là của ông này, bà kia.
Đấy là một cái hiện tượng mà tôi thấy rằng đấy cũng là một cái vấn đề trong cái việc mà găm cái đất mà đôi khi là không phải bỏ ra bất cứ một chi phí nào cả.
Thế thì quay lại cái câu hỏi cái hệ lụy của cái việc găm giữ đất đây.
Thì cái việc đầu tiên chúng ta thấy rằng là khi mà chúng.
Gọi là cái mục tiêu của xây dựng các cái dự án thì với mục tiêu gì ạ? Để cung cấp các cái nhà ở cho dân cư.
Để đảm bảo an sinh xã hội và tạo ra công ăn việc làm, rất nhiều cái tích cực theo đó.
Nhưng mà khi mà chúng ta có hiện tượng găm giữ đất thì rõ đầu tiên thì nó tạo ra một cái sự khan hiếm.
Và sự khan hiếm nó sẽ tạo ra những cái cơn sốt ảo và nó sẽ rất dễ dẫn đến những cái tình trạng là thị trường nó cứ đẩy lên và tạo ra cái sự bong bóng.
Và khi mà bong bóng thị trường mà vỡ thì.
Chúng ta biết là hệ lụy nó rất là lớn, đặc biệt là liên quan đến hệ thống tài chính.
Bên cạnh đó thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà găm giữ đất thì nó cũng xảy ra cái tình trạng là rõ ràng gì ạ?
Khi giá đất đẩy lên cao thì cái việc mà đền bù giải phóng sau này nó cũng sẽ bị cao lên.
Và giá cao lên thì đương nhiên doanh nghiệp cũng sẽ gặp phải khó khăn trong việc đền bù giải phóng và cái giá đầu ra lại tiếp tục cao lên tiếp.
Ông có nghĩ rằng tình trạng này là một tình trạng rất khó giải quyết không?
Tôi nghĩ rằng là đến thực tế này chúng ta cũng sẽ thấy rằng là cái định hướng của chúng ta ngăn ngừa cái việc mà gom đất đã gọi là đã định hướng 10 năm nay rồi.
Nhưng thực tế là đến thời điểm này thì vẫn chưa giải quyết được.
Thế nên tôi nghĩ là đây vẫn là một cái vấn đề gọi rất là nhức nhối và thật sự là chúng ta cần phải có những cái giải pháp rất quyết liệt và mạnh mẽ để sớm ban hành cũng như đưa vào để áp dụng.
Còn nếu không thì thực ra chúng ta thấy tình trạng này nó sẽ vẫn.
Kéo rất là dài.
Thưa luật sư, nguyên nhân nào dẫn đến hiện tượng đầu cơ găm giữ đất và có nguyên nhân nào đến từ hệ thống pháp luật không ạ?
Cái nguyên nhân nó cũng xuất phát từ cái vấn đề về quản lý cái việc chuyển nhượng phân lô bán nền.
Có những cái hiện tượng đầu cơ đất, có sự liên kết giữa một bộ phận những cái cá nhân, những cái tổ chức về kinh doanh bất động sản hoặc là môi giới bất động sản.
Họ liên kết với nhau, họ thổi giá và thậm chí là họ tổ chức một cái buổi bán đấu giá.
Đấy, để tạo một cơn sốt đất ảo.
Đấy thì chính vì vậy mà cái hoạt động quản lý nhà nước trong cái việc phân lô bán nền cũng cần phải chặt chẽ trong cái thời gian tới.
Mặc dù biết là đấy chỉ là một cái bộ phận môi giới, bộ phận kinh doanh bất động sản thôi.
Nhưng mà nó làm lũng loạn thị trường.
Và cái thứ ba, đặc biệt là cái thứ ba này, nội dung nguyên nhân thứ ba này thì theo tôi là đến từ chính sách thuế.
Nước ta đã có cái luật thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Và cũng có các cái quy định về phí trước bạ khi mà sang tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và cũng có cả những cái loại tiền chúng ta phải đóng tiền thuế sử dụng đất khi mà chuyển đổi mục đích sử dụng đất chẳng hạn.
Tuy nhiên là những cái loại thuế này thì nó chưa mang cái tính chất ổn định.
Ví dụ như là lệ phí trước bạ chẳng hạn, thì nó chỉ đáp ứng cái nhu cầu khi mà sang tên thôi.
Nhưng mà nó lại không đáp ứng được.
Ví dụ như là trong thực tế có những cái trường hợp mà người ta không sang tên.
Đấy, mà người ta chỉ ký với nhau hợp đồng đặt cọc hoặc là những cái biên bản thỏa thuận thôi.
Thì pháp luật lại không điều chỉnh được và dẫn đến là thất thu cho ngân sách nhà nước.
Hay là vấn đề về tiền sử dụng đất.
Tiền sử dụng đất ở đây là khi mà anh giao đất thì sẽ phải thu cái tiền sử dụng đất này.
Và tiền sử dụng đất này nó cũng chiếm một cái tỷ lệ khá lớn đối với ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên lại là cái giao đất đứt đoạn một lần, gần như là bán cái tài sản của nhà nước cho những người dân ấy.
Và chỉ thu được một lần thôi.
Dần dần thì cái tiền thu này nó cũng sẽ giảm dần theo thời gian.
Luật pháp tôi cho rằng là cần phải có cái quy định về thuế đối với bất động sản.
Và đặc biệt là đối với những người mà giữ những cái nhiều tài sản.
Tài sản từ thứ hai, tài sản thứ hai trở lên.
Hoặc là những cái.
Bất động sản bỏ hoang thì là những cái đối tượng mà tôi nghĩ rằng là cần phải có những cái biện pháp tài chính.
Biện pháp thuế để quản lý và đảm bảo cho cái thị trường bất động sản nó phát triển lành mạnh.
Vâng, trong nhiều năm qua thì câu chuyện những khu đất, những dự án biệt thự, nhà liền kề bị bỏ hoang tại các khu đô thị, thành phố lớn là điều không quá mới.
Tuy nhiên, điều đáng nói là cho đến nay những khu đất, những dự án bất động sản này vẫn không được đưa vào sử dụng hoặc là chuyển đổi công năng.
Mà để cho cỏ mọc um tùm, thậm chí là nơi tập kết rác thải.
Trong khi đó thì nhà ở cho công nhân, nhà ở cho người có thu nhập thấp vẫn đang rất thiếu thốn và hạn chế.
Xin cảm ơn những chia sẻ ở phần đầu chương trình của hai vị khách mời.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính đang xây dựng luật thuế bất động sản với các quy định về đánh thuế đối với nhà ở thứ hai, đánh thuế đối với nhà và đất bỏ trống.
Tuy nhiên, tỷ lệ đánh thuế bao nhiêu và nhà đất bỏ hoang bao lâu thì sẽ bị đánh thuế là các vấn đề rất quan trọng cần được tính toán phù hợp để bảo đảm sự công bằng.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã áp dụng chính sách thuế để xử lý tình trạng phát triển nóng của thị trường, chống đầu cơ bất động sản, thực hiện điều tiết để thị trường phát triển ổn định lành mạnh.
Cụ thể, tại Mỹ, Anh, Hồng Kông áp dụng hình thức thuế lũy tiến trong mua bán bất động sản, nhà ở.
Áp thuế giao dịch đặc biệt trong trường hợp mua bán trong thời gian ngắn dưới 3 năm với mức 20% giá trị tài sản.
Tại Canada, giai đoạn từ 2013, dòng tiền đầu tư nước ngoài đổ vào thị trường bất động sản tại các thành phố lớn của Canada tăng vọt, kéo theo nguồn cầu tăng theo.
Trong khi nguồn cung bất động sản lại đang hạn chế vì không có nhiều quỹ đất phát triển. Chính phủ Canada đã đưa ra một số chính sách như.
Khuyến khích người dân bán nhà dư thừa, không sử dụng để tăng nguồn cung, đánh thuế cao hơn đối với trường hợp sở hữu nhà ở nhưng không sử dụng để ở mà để kinh doanh nhằm hạn chế người mua nhà để đầu cơ.
Tại Hàn Quốc, áp dụng đánh thuế lũy tiến, thuế tài sản, thuế sử dụng đất đối với người có nhiều nhà đất.
Hàng năm đánh giá giá trị đất và giá nhà làm cơ sở thu thuế và đánh giá thị trường.
Chính phủ Hàn Quốc áp dụng luật thuế chống đầu cơ.
Sắc thuế này đánh rất cao vào giao dịch trong thời gian ngắn như mua bán nhà trong vòng một năm thì thuế bằng 50% lợi nhuận.
Trong vòng 2 năm, thuế bằng 40% lợi nhuận, bất động sản chưa có đăng ký mà bán thì thuế là 70%.
Đối với Việt Nam, trên cơ sở kinh nghiệm của thế giới, Chính phủ đã đề xuất xây dựng dự án luật thuế bất động sản.
Đề nghị bổ sung vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024.
Trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8 tháng 10 năm 2024 và thông qua tại kỳ họp thứ 9 tháng 5 năm 2025.
Bộ Tài chính đang nghiên cứu xây dựng dự án luật thuế bất động sản, trong đó nghiên cứu quy định về thuế đối với nhà ở thứ hai.
Thuế đối với nhà, đất bỏ trống, bảo đảm phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội, thông lệ quốc tế.
Cũng như tính thống nhất của hệ thống chính sách thuế liên quan đến bất động sản và đặt trong tổng thể chiến lược cải cách hệ thống chính sách thuế đến năm 2030.
Việc đề xuất xây dựng chính sách thuế bất động sản sẽ được nghiên cứu đánh giá kỹ lưỡng khi dự án luật được đưa vào chương trình.
Và sẽ xin ý kiến rộng rãi các bộ ngành địa phương theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Trong trường hợp đất bỏ hoang không sử dụng 12 tháng liên tục trở lên thì mới tiến hành thu hồi.
Thì đối với luật thuế bất động sản, nếu chúng ta cũng quy định rằng 12 tháng liên tục thì nó sẽ có thể xảy ra cái tình huống lách luật.
Bằng cách là khi có kiểm tra thì người ta cũng đưa vào sử dụng 1-2 tháng, sau đó người ta lại bỏ hoang chờ lên giá để bán.
Như vậy là cái điều kiện 12 tháng liên tục không xảy ra để chúng ta có thể xử lý họ bằng sắc thuế.
Chúng ta sẽ quy định rằng là 12 tháng cộng dồn, có nghĩa rằng là anh không sử dụng đất 12 tháng cộng dồn, không cần biết có liên tục hay không.
Cứ đủ điều kiện là anh đã không sử dụng 12 tháng là sẽ tiến hành xử lý bằng sắc thuế.
Xin được trở lại chương trình với ông Lê Đình Trung.
Thưa ông, để ngăn chặn đầu cơ găm giữ đất đai thì Bộ Tài chính đang nghiên cứu xây dựng luật thuế bất động sản.
trong đó có quy định đánh thuế đối với nhà ở thị trường
Thứ hai, thuế đối với nhà đất bỏ trống.
Ông đánh giá như thế nào về tác động của chính sách này nếu như áp dụng trong thực tiễn?
Và đây có phải là giải pháp hữu hiệu để hạn chế đầu cơ găm giữ đất không? Và tại sao?
Theo tôi thì nó sẽ có hai cái tác động tích cực và tiêu cực.
Thì đầu tiên chúng ta nói đến các tác động tích cực thì chắc chắn là cái việc mà đánh thuế căn nhà thứ hai hoặc là đối với bất động sản bỏ hoang.
Thì sẽ giúp cho giảm cái tình trạng đầu cơ găm giữ đất.
Và từ việc đó thì rõ ràng là chúng ta cũng thấy rằng là cái việc mà các hiện tượng sốt ảo hoặc là bong bóng nó sẽ bị hạn chế rất là nhiều.
Cũng giảm đi cái sự phân hóa giữa giàu nghèo giữa trong dân cư.
Cái điểm thứ hai thì rõ ràng là cái việc đó sẽ giúp tăng thu ngân sách của nhà nước lên.
Và cái thứ ba thì định hướng được cái dòng tiền thay vì quá tập trung bất động sản sẽ chuyển sang các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Cái việc mà chúng ta hạn chế như vậy thì đâu đó thì tôi cũng đang thấy rằng nó cũng sẽ có một cái hệ lụy.
Đó chính là rõ ràng là cái nhu cầu mà ít đi thì cái việc mà đưa ra nguồn cung nhiều nó sẽ xảy ra rủi ro.
Và đương nhiên như vậy là các nhà đầu tư họ sẽ hoặc các cái chủ tư họ sẽ lại hạn chế cái việc đầu tư hơn.
Tức là gần như nếu mà cái việc nó như vậy thì nó xảy ra tình trạng là cái việc mà đô thị hóa ở các cái vùng xa nó sẽ chậm hoặc là nó sẽ bị kéo dài thời gian hơn.
Thì tôi nghĩ đấy là hai cái góc nhìn tích cực và tiêu cực để có thể chúng ta cần phải có những cái giải pháp.
Tức là áp dụng.
Tùy theo địa phương.
Tôi là ví dụ như là với những địa phương mà có các nền kinh tế phát triển hoặc là đông dân cư.
Thì đương nhiên cái việc này tôi nghĩ là gì ạ, là để làm sao mà giảm đi cái sự chênh lệch giàu nghèo và để làm sao những cái người trung bình người ta có cơ hội mua nhà.
Nhưng những cái nơi mà hoàn toàn nó rất là mới thì lại cần phải có những cái cơ chế thu hút để cho người ta có thể đầu tư hoặc về đấy đầu tư.
Thưa luật sư, góp ý xây dựng luật thuế bất động sản thì theo luật sư, luật cần quy định cụ thể tỷ lệ đánh thuế nhà, đất bỏ hoang như thế nào cho phù hợp, cho hợp lý để có thể giải quyết được tình trạng đầu cơ găm giữ đất?
Năm 2018 thì chính phủ và cụ thể ở đây là Bộ Tài chính cũng đã đề xuất một cái dự thảo luật, đó là luật tài sản.
Đấy, thời điểm đó thì không gọi là luật bất động sản mà gọi là luật tài sản, bởi vì là bên cạnh nhà, bên cạnh đất thì còn có cả các cái tài sản khác.
Ví dụ như là ô tô, tàu bay, máy bay.
Thì là cũng đưa vào trong cái dự thảo luật đó.
Tuy nhiên là dự thảo luật đó thì chưa được thông qua.
Và đến bây giờ thì Bộ Tài chính cũng đang đề xuất một cái dự thảo luật là chỉ liên quan đến bất động sản và cụ thể là nhà đất thứ hai và những nhà đất bỏ hoang để hạn chế cái tình trạng găm đất và ổn định cái thị trường bất động sản.
Thì với cái kế hoạch, cái dự kiến của Quốc hội cũng như là Bộ Tài chính là sẽ trình Quốc hội.
Vào tháng 10 năm 2024 và dự kiến là thông qua luật vào tháng 5 năm 2024.
Thì theo tôi thời điểm này cũng là một trong những cái thời điểm mà nó cũng hợp lý.
Nhưng quan trọng nhất là cái tỷ lệ ở đây bao nhiêu và đối tượng ra sao là cả một cái vấn đề mà chúng ta cần phải bàn luận.
Luật thuế bất động sản nó tác động trực tiếp đến nguồn lao động, đến công ăn việc làm của các nhân lực trong ngành xây dựng và ngành vật liệu xây dựng.
Đấy, chính vì vậy mà và đồng thời nó cũng tác động rất lớn đến hệ thống tài chính ngân hàng.
Bởi vì mỗi một cái dự án bất động sản thì họ bên cạnh cái vốn chủ sở hữu từ 15 đến 20% theo quy định của pháp luật thì họ cũng sử dụng những cái nguồn huy động khác.
Và trong đó có nguồn huy động của ngân hàng.
Tại cái thời điểm tôi có tham khảo cái tờ trình của Bộ Tài chính tại thời điểm năm 2018 khi mà đề xuất cái luật tài sản ấy.
Thì họ có nghiên cứu các cái thuế suất ở các cái quốc gia khác nhau.
Và thông thường thì là từ 0,5, rất rất thấp, thậm chí là 0,3 cho đến 2% đối với những cái tài sản thứ hai.
Còn đối với tài sản bỏ hoang thì có nơi đánh thuế từ 10, 15 đến 20.
Đấy, chính vì vậy mà và tại cái thời điểm mà lập tờ trình đó thì Bộ Tài chính cũng đề xuất một cái mức rất là thấp.
Tức là chỉ là từ 0,2 đến 0,3% thôi.
Nhưng mà thời điểm đó.
Là chỉ đánh thuế với tất cả các loại tài sản.
Không bao gồm là tài sản thứ hai hay là tài sản bỏ hoang mà cả những cái tài sản là tài sản thứ nhất.
Còn tại thời điểm này, để phù hợp với cái tình hình phát triển của thị trường bất động sản.
Thì đang đưa ra là ý kiến về việc đánh thuế tài sản thứ hai thì theo tôi.
Một cái mức nó phù hợp có lẽ là nó rơi vào khoảng 1 đến 2% đối với tài sản thứ hai.
Còn đối với tài sản bỏ hoang thì rõ ràng.
Nó khác hẳn với tài sản thứ hai.
Nếu như tài sản thứ hai chúng ta có thể.
Người ta có thể đưa vào sản xuất kinh doanh.
Ít nhiều là người ta cho thuê và dòng tiền người ta vẫn luân chuyển.
Thì đối với tài sản bỏ hoang thì dòng tiền vẫn cứ nằm đó.
Chính vì vậy mà theo tôi, đối với những cái khu đất bỏ hoang này cần phải.
Có một cái mức thuế cao hơn.
Khoảng là từ 5 đến 10%.
Còn cái sự chính xác về tỷ lệ bao nhiêu.
Thì có lẽ là phải có một cái sự khảo sát.
Một sự đánh giá nó chi tiết.
Từ các bộ ban ngành.
Bao gồm cả Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng.
Cũng như là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Thưa ông Lê Đình Trung.
Theo ông thì khi xây dựng luật thuế bất động sản.
Có cần quy định như thế nào?
Về thời gian bỏ hoang đất đai sẽ bị đánh thuế.
Tức là nhà đất bỏ hoang bao lâu thì sẽ bị đánh thuế.
Tôi nghĩ cái này thì nó là cái việc rất cần thiết.
Bởi vì chúng ta thấy rõ ràng là những giai đoạn trước.
Thì chúng ta cũng đã có những cái quy định.
Trong cái việc mà cái thời hạn gọi là triển khai dự án.
Với các cái dự án thì.
Phải trong 12 tháng liên tiếp.
Hoặc là không quá 24 tháng.
Và trong trường hợp thì có thể gia hạn thêm 24 tháng nữa.
Về mặt thời gian thì tôi nghĩ rằng là gì ạ?
Chúng ta cần phải có một cái quy định rất cụ thể.
Tôi giả sử như là.
Với các cái khung giá khung đất.
liên quan nông nghiệp đất rừng thì chúng ta đều có quyết định rồi
Nhưng đối với các cái bất động sản mà bỏ hoang.
Thì chúng ta đến thời điểm mà chúng ta đang chưa có.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Một cá nhân.
Khi người ta mua thì đương nhiên người ta có nhu cầu.
Có thể là có người rất nhiều các lý do.
Ngoài nhu cầu đầu tư ra thì có thể nhu cầu tích lũy.
Hoặc nhu cầu để cho con cái trong tương lai.
Hoặc là nhu cầu sản xuất trong thời gian tới.
Và có những bất động sản thì người ta mua.
Thì cũng không phải là bằng cái tài chính.
Của người ta mà người ta có thể dùng.
Các cái tài chính về vay ngân hàng.
Chính vậy ở đây thì tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta cần phải có những cân đối áp dụng.
Riêng biệt với những bất động sản đã thanh toán hết.
Và với những bất động sản thì đang còn được vay ngân hàng.
tôi giả sử với những bất động sản đã thanh toán hết
Đương nhiên thì là người ta chứng minh được.
Đấy là tiền người ta rồi, người ta bỏ ra.
Thì người ta có thể đưa ra thời gian có thể là 2 đến 3 năm.
Bởi vì rõ ràng người ta sau khi người ta bỏ tiền ra người mua.
Thì người ta cần phải có một thời gian.
Nhất định để người ta tích lũy.
Trong cái việc người ta có thể hoàn thiện ở.
Hoặc là hoàn thiện để sản xuất kinh doanh.
Cái thứ hai là với những cái bất động sản mà.
Người ta đang còn vay ngân hàng thì tôi.
Cũng phải cân đối giữa cái thời gian thì người ta trả ngân hàng.
Và cái thời gian là đánh thuế.
Bởi vì là với những cái người mà đang vay ngân hàng.
Tức là chứng tỏ gì ạ, là họ đang phải chịu một cái khoản chi phí.
Tức là họ có nhu cầu mua thật.
Thì họ mới phải vay.
Vì vậy mà với những cái bất động sản mà đang vay ngân hàng thì.
Chúng ta cần phải có thời gian dài hơn, có thể 3 đến 5 năm.
Thì cái này thì nó cũng là một cái mà.
Chúng ta gọi là cần phải nghiên cứu rất kỹ.
Để áp dụng theo tùy các cái bất động sản.
Và đối tượng khác nhau.
Trên thực tế thì việc xây dựng luật thuế bất động sản.
Nhằm giải quyết bài toán đầu cơ găm giữ đất.
tuy nhiên khi xây dựng các quy định của luật
Thì cần dựa trên những tiêu chí.
Cũng như là góc nhìn nào.
Để luật có thể đi vào thực tiễn.
Thưa ông Trung.
Tôi nghĩ đầu tiên là chúng ta phải xét vào cái địa phương.
Và quan điểm của tôi thì tôi nghĩ rằng là chúng ta nên.
Thí điểm ở các cái địa phương.
Các cái thành phố lớn trước.
Ví dụ như là Hà Nội, Sài Gòn chẳng hạn.
Cái việc mà chúng ta đánh ở các cái thành phố lớn.
Thì nó sẽ hạn chế cái việc đầu tư.
Hoặc là đẩy giá lên cao hoặc là.
Để làm sao cái người mà thu nhập trung bình.
Người ta có cơ hội mua nhà.
Còn đâu những địa phương mà đang phát triển.
Hoặc là mới phát triển.
Thì chúng ta nên có cơ chế để khuyến khích.
Để người ta về đầu tư.
Doanh nghiệp về đầu tư hay cá nhân về đấy đầu tư.
Thì sẽ giúp cho cái địa phương đó.
Sẽ đẩy nhanh được cái tốc độ đô thị hóa.
Phát triển hạ tầng hơn.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái điểm thứ hai thì chúng ta cũng phải xác định lại.
Cái số lượng và cái giá trị.
Tức là chúng ta cũng sẽ xảy ra tình trạng nếu mà chúng ta cứ nói rằng là.
Bất động sản thứ hai. Thế thì nó sẽ có một cái tình trạng như này.
Tức là giả sử cá nhân tôi.
Tôi ở một cái tỉnh miền núi chẳng hạn.
Tôi có thể có 3 đến 5 bất động sản, 10 bất động sản.
Nhưng thực ra giá trị của tôi.
Không thể bằng một bất động sản tại Hà Nội.
Thế thì rõ ràng chúng ta cần phải.
Đưa ra như thế nào gọi bất động sản hai.
Và hay giá trị như nào chúng ta đánh thuế.
Tránh tình trạng là rõ ràng chúng ta.
Nếu mà chúng ta cò bằng như vậy.
Thì đôi khi có những người mà người ta không có điều kiện.
Người ta lại cũng bị đánh thuế.
Cái tiêu chí thứ hai tôi nghĩ là cần căn cứ vào cái giá trị.
Cũng như là cái số lượng.
Nó phải song hành với nhau.
Cái điểm thứ ba thì đương nhiên chúng ta biết rằng là.
Cái nhu cầu mua của một cá nhân.
Ví dụ gia đình.
Tôi có hai ba người con.
Khi những người con của tôi trưởng thành.
Đương nhiên thì chúng tôi cũng phải có cái sự chuẩn bị.
Mua thêm các bất động sản khác.
Để gọi là chuẩn bị cho con khi tách ở riêng.
thì đương nhiên với những trường hợp đó
Tôi nghĩ là cũng phải xem xét.
Và đương nhiên cái đó thì tôi nghĩ là chủ yếu đánh vào cái thuế thừa kế là chính. Và.
Và cũng đưa ra một con số.
Nó phù hợp.
Rồi ở đây thì chúng ta thấy rằng.
Khi mà chúng ta đưa ra các cái vấn đề này.
Thì tôi cũng đang thấy rằng.
Có rất nhiều các cái hiện tượng.
Ví dụ như là nhờ người đứng tên.
Nhờ người thân, bạn bè, họ hàng đứng tên.
Hoặc là kể cả có những cái hiện tượng.
Mà chúng tôi thấy rằng đang bắt đầu diễn ra rồi.
Đó chính là việc gì ạ?
Tức là thay vì tôi mua 5 căn.
Liền nhau tôi làm năm cái sổ.
Thì tôi xin.
Căn tôi gộp lại thành một cái sổ.
Tức là như vậy thì bản chất gì ạ?
Tôi đang sở hữu thêm một bất động sản thôi.
Nhưng giá trị nó bằng 5 cái.
Ở bên cạnh đó.
Thì đấy cũng là một cái gọi là.
Khi mà chúng ta đưa ra.
Thì nó cũng sẽ xảy ra những cái.
Vấn đề là rất nhiều người dân.
Người ta cũng có những phương án lách luật.
Như vậy là chính bản thân hệ thống pháp luật.
Cũng cần phải có những sửa đổi.
Cho phù hợp với thực tiễn.
Thưa luật sư.
Khi xây dựng các quy định của luật thuế bất động sản thì cần lựa chọn trên những tiêu chí nào cũng như là những tầm nhìn như thế nào để tránh trường hợp chồng chéo với các quy định.
Của các luật khác. Để đảm bảo cái tiêu chí cũng như là cái tầm nhìn.
Khi mà xây dựng luật thuế bất động sản.
Thì chúng ta cần có ba cái tiêu chí.
Rất là rõ ràng.
Một là chúng ta phải đảm bảo cái tính công bằng.
Tức là bất kể.
Những người nào mà có bất động sản thứ.
Hay là bất động sản bỏ hoang.
Không phân biệt cá nhân hay tổ chức.
Thì đều phải chịu cái mức thuế.
Theo quy định của pháp luật.
Cái thứ hai là đảm bảo cái tính khả thi.
Cái thứ ba là đảm bảo.
Cái tính hiệu quả.
Bởi vì chúng ta đặt ra vấn đề rằng là.
Chúng ta ngăn cái việc.
Găm đất đai.
Đầu cơ đất đai.
Thì chúng ta phải đảm bảo được cái đúng cái mục đích đó.
Cái thứ hai là.
Đảm bảo được cho cái nguồn ngân sách của địa phương.
Thu thuế được cho địa phương.
Và cái thứ ba là đảm bảo.
Cho những người có nhu cầu thực.
Về nhà ở.
Có được cái ngôi nhà mà mình mong muốn.
Thì đấy là những cái tiêu chí mà.
Để mà xây dựng luật.
Liên quan đến cái vấn đề sâu hơn.
Là vấn đề về pháp luật.
Thì rõ ràng là nhà nước.
Ta cũng đã có ban hành cái luật đất đai mới.
Sửa đổi năm hai nghìn.
Và trong luật này.
Thì cũng có một cái.
Vấn đề mà chúng tôi.
Tôi cho rằng là nó cũng rất liên quan đến.
Đến cái việc là thuế tài sản ở đây.
Đấy chính là gì?
Là sửa đổi từ việc là.
Quy định bảng giá đất ở địa phương 5 năm một lần.
Thì bây giờ.
Luật đất đai sửa đổi có hiệu lực năm 2025.
Thì các địa phương.
Sẽ ban hành cái bảng giá đất.
Là mỗi năm một lần.
Như vậy là cái bảng giá đất này.
Nó sẽ phù hợp hơn với cái thực tiễn.
Phù hợp hơn với cái giá cả thị trường.
Từ đấy mà cái mức thuế.
Người ta sẽ nhân với cả.
Có thể cái phương phương phương án ở đây.
Tôi cho rằng là.
Sau khi thống nhất được cái mức thuế.
Thì sẽ nhân với cả cái giá trị của cái thửa đất đó.
Theo cái bảng giá đất.
Mà địa phương người ta đã quy định.
Như vậy là nó phù hợp với cả.
Cái giá cả thị trường ở địa phương đó.
Và nó cũng phù hợp với cả cái tình hình của.
Thị trường bất động sản tại đó. Vâng. Trên thực tế thì để giải quyết tình trạng đất.
Dự án bỏ hoang.
Nhiều chuyên gia đã đề nghị.
Cần thu hồi lại những dự án chậm triển khai.
Và tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Để phát triển nhanh các dự án.
Đồng thời phải đánh thuế thật cao.
Đất đai bị bỏ hoang nhiều năm.
Do đầu cơ găm giữ.
Và điều này sẽ khiến các cá nhân.
Không còn xem đất đai là một tài sản tiết kiệm.
Mà phải đưa vào sử dụng để tạo ra hiệu quả.
Các doanh nghiệp phải tạo nguồn cung mới để cung ứng ra thị trường. Và đây cũng là thông điệp chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong chương trình hôm nay.
trân trọng cảm ơn những chia sẻ
Của hai vị khách mời.
Trong thương trường và pháp luật.
Thưa quý vị.
Hội nghị Trung ương 5 khóa 13.
đã ban hành nghị quyết số mười tám
18 nqtvk đề ra nhiều giải pháp.
Nhằm đổi mới, hoàn thiện thể chế, chính sách về đất đai.
Trong đó có việc xây dựng chính sách pháp luật.
Về thuế sử dụng đất theo thông lệ quốc tế.
Đồng thời quy định mức thuế cao hơn.
Đối với người sử dụng nhiều diện tích đất.
Nhiều nhà ở, đầu cơ đất.
Chậm sử dụng đất và bỏ hoang đất.
Việc nghiên cứu xây dựng dự án luật thuế bất động sản.
Trong đó có quy định về luật thuế.
Đối với nhà ở thứ hai.
Thuế đối với nhà đất bỏ hoang là cần thiết.
Nhằm hiện thực hóa nghị quyết vào cuộc sống.
Và giải bài toán chống lãng phí, đầu cơ gom giữ đất.
Thậm chí là lợi ích nhóm.
Qua đó giải phóng nguồn lực đất đai.
Góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.